Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế có văn bản chỉ đạo hướng dẫn cắt giảm ngay thủ tục hành chính.
Liên quan đến việc mua thuốc phòng chống covid mười chín.
Trước phản ánh của báo chí về việc từ thời điểm thuốc Monupiravir chính thức lên kệ ở các cửa hàng dược phẩm.
Người mua được không nhiều, lý do là người dân không đáp ứng đủ quy định như phải có giấy xác nhận F.
Có đơn thuốc do bác sĩ ký tên.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế có văn bản chỉ đạo hướng dẫn cắt giảm ngay thủ tục hành chính.
Liên quan đến việc mua thuốc phòng chống COVID-19, căn cứ tình hình thực tiễn và tham khảo kinh nghiệm của các nước.
Để khẩn trương quyết định việc cấp phép nhập khẩu và sử dụng thuốc điều trị covid mười chín.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng yêu cầu tăng cường công tác quản lý giá thuốc.
Xử lý nghiêm trường hợp đầu cơ, buôn lậu theo đúng quy định.
Tạo điều kiện thuận lợi không để nhân dân vất vả với quá nhiều thủ tục.
Trong việc tiếp cận và mua thuốc điều trị covid mười chín.